Hiện nay vùng áp thấp nóng từ phía Tây phát triển và mở rộng dần về phía Đông Nam.
Sẽ khiến cho thời tiết tại khu vực Bắc Bộ trở nên ít mưa, ban ngày còn nắng nhiều.
Nhận định từ ngày mai thì cường độ nắng tại khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ gia tăng dần.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở mức là 32 ba mươi năm độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Sao đến ngày 17 và ngày 18 thì khả năng cao sẽ có nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt sẽ tăng thêm 1 cho đến 2 độ mỗi ngày.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, đêm nay có mưa rào và dông rải rác.
Ngày mai mưa rứt, có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Khu Tây Bắc có nơi nắng nóng với mức nhiệt cao hơn.
Sang hai ngày 17 và ngày 18 thì nắng nóng gia tăng về cường độ và phạm vi.
Có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt khi nhiệt độ có thể chạm mốc là 37 ba mươi 38 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Quá trình mở rộng của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Khiến cho khu vực này phổ biến là ít mưa.
Ban ngày có nắng nhiều với nền nhiệt độ trưa chiều là 33 ba mươi 6 độ, có nơi cao hơn.
Sang đến ngày 17 và ngày 18 thì nắng nóng gia tăng với nhiệt độ sẽ tăng thêm khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cường độ nắng ít gây gắt hơn.
Thời tiết ở khu vực này vì vậy phổ biến có mưa vài nơi, ngày có nắng với mức độ vừa phải.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở mức là 32 ba mươi năm độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Sau đó tăng thêm khoảng 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực Tây Nguyên phổ biến có mưa xảy ra ở diện giải rác và tập trung vào lúc chiều tối.
Từ ngày 18 trở đi thì mưa gia tăng trên diện rộng, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở mức là 30 ba mươi ba độ, sau đó sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, thời tiết phổ biến là ngày nắng, chiều tối có mưa vài nơi.
Từ ngày 18 thì mưa gia tăng trên khu vực.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 32 đến 35 độ. Sang đến ngày 17 và ngày 18, nhiệt độ sẽ có xu hướng giảm nhẹ.